Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chủ trương đầu tư dự án xây dựng tuyến cao tốc Hòa Bình - Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Theo hình thức đối tác công tư.
Mục tiêu đầu tư dự án nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải kết nối trung tâm kinh tế, chính trị với các tỉnh Tây Bắc.
Các khu kinh tế, khu du lịch quốc gia, khu công nghiệp, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Góp phần tăng năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, kết nối các khu vực lân cận và dọc tuyến để tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội cho các khu vực này.
Đặc biệt là sự phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình, khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Tuyến đường có tổng chiều dài khoảng 85 km, điểm đầu tại nút giao quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Điểm cuối tại nút giao với quốc lộ 43 thuộc địa phận bản Muống, xã Phiêng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Theo kế hoạch, giai đoạn 1 sẽ đầu tư quy mô nền đường 17 m, đặt đường rộng 14 m với 4 làn xe.
Tổng mức đầu tư dự án khoảng 22.294 tỷ đồng.